Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ubnd tỉnh Bình Định và các cơ quan liên quan tiến hành kiểm tra vấn đề.
Báo chí thông tin về việc ngư dân đang sở hữu tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 gặp khó khăn trong mua bảo hiểm.
Trước đó, theo báo chí phản ánh, tỉnh Bình Định hiện có 38 tàu cá đóng mới theo Nghị định 67.
Hết hạn bảo hiểm phải nằm bờ.
Chủ tàu không thể ra khơi nên không có nguồn thu nhập để ổn định cuộc sống và trả nợ cho ngân hàng nên các chủ tàu rất bức xúc.
Cũng theo phản ánh, Tổng công ty Cổ phần Bảo hiểm Pisico cam kết sẽ phối hợp khảo sát, đánh giá thực tế.
Để xem xét và bán bảo hiểm cho tàu cá trong tháng 12 năm 2019.
Tuy nhiên đến nay, phía công ty vẫn chưa bán bảo hiểm.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định và các cơ quan liên quan tiến hành kiểm tra vấn đề nêu trên.
Và giải quyết theo thẩm quyền, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 1 năm 2020.